Bà Hồ Xuân Hương thì được tôn vinh vì những đóng góp cho vì cái cuộc đấu tranh cho quyền bình đẳng, quyền của người phụ nữ trong chế độ phong kiến.
Rồi sau này đối với thế giới thì những quyền của con người được luật hóa, hay nói cách khác là được quy định trong những cái văn bản có cái giá trị cao.
Như bản tuyên ngôn độc lập của nước Mỹ, bản tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của cách mạng Pháp.
Rồi bản tuyên ngôn độc lập của Việt Nam và thậm chí cao nhất đó chính là bản tuyên ngôn nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Và chúng ta biết là khi mà đã hình thành những cái tổ chức để bảo vệ cái quyền con người như vậy thì cũng có những cái giải thưởng về nhân quyền.
Về bảo vệ quyền con người ra đời và những cái giải thưởng uy tín, giải thưởng chính danh.
Đó phải là những cái giải thưởng do những quốc gia, do tổ chức quốc tế.
Mà cụ thể ở đây là Liên Hợp Quốc tôn vinh ghi nhận, và tiêu chí tôn vinh ghi nhận đó là những cái cá nhân hoặc tổ chức có những đóng góp xuất sắc, tiêu biểu để thúc đẩy, bảo vệ cho cái hoạt động, cho cái quyền của con người ở các quốc gia và trên thế giới.
Và những cá nhân mà được họ tôn vinh phải là những cái cá nhân và tổ chức có hoạt động nổi bật, có uy tín, thậm chí là tầm vóc ở quốc gia.
Và quốc tế. Như vậy, đây là những cái giải thưởng có uy tín, có giá trị, rất đáng ngưỡng mộ. Và ngược lại, còn những cái giải thưởng về nhân quyền mà tự xưng thì bản chất tên gọi tự xưng là đã nói lên tất cả rồi. Đó là những cái giải thưởng mà do các cái tổ chức, cá nhân hoặc là một nhóm người thôi, họ không đại diện cho quốc gia. Hay.

mà cụ thể ở đây là liên hiệp quốc tôn vinh ghi nhận và tiêu chí tôn vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh ghi nhận đó là những cá nhân hoặc tầm vinh g
Cảm ơn Thiếu tá Tiến sĩ Đinh Bá Âu với những chia sẻ vừa rồi. Và để tiếp tục cái phần trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi một đoạn clip ngắn.
Thông qua hình thức trao giải thưởng nhân quyền, không chỉ khuếch trương được thanh thế, tạo chỗ dựa cho các đối tượng chống đối trong nước, mà còn hợp thức hóa việc hỗ trợ về vật chất qua các phần thưởng có giá trị lớn.
Nói cách khác, giải thưởng nhân quyền chẳng khác nào miếng mồi của các tổ chức đội lốt dân chủ nhân quyền sử dụng để câu móc, lôi kéo và tạo dựng thêm những phần tử chống đối chính trị, những nhân vật có tư tưởng bất mãn, ham vật chất, sẵn sàng nhận lệnh và tiến hành các hoạt động chống phá ngay trong nước ta.
Thực tế thời gian qua cho thấy, ở Việt Nam đã xuất hiện không ít hội nhóm được lập nên dưới vỏ bọc đòi đấu tranh cho dân chủ nhân quyền để thực hiện mưu đồ chống phá nhà nước.
Còn tại nước ngoài, lại xuất hiện không ít các tổ chức phi chính phủ quốc tế đua nhau lập ra các dự án về dân chủ, nhân quyền, tự do tôn giáo, đưa ra các bản thăm dò, báo cáo, phúc trình, bôi nhọ tình hình nhân quyền Việt Nam, từ đó tạo hình ảnh, dư luận xấu để hạ uy tín của Đảng, nhà nước ta trên trường quốc tế.
Điển hình là tổ chức Ủy ban Cứu trợ người vượt biển BPSOS do Nguyễn Đình Thắng làm chủ tịch ở nước ngoài, thường xuyên tiến hành các hoạt động thu thập thông tin liên quan đến lĩnh vực tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Gần đây, tổ chức BPSOS đã thành lập cái gọi là Đề án Dân quyền Việt Nam, đưa ra dự án khảo sát tôn giáo Việt Nam, đăng tải trên Facebook Bàn tròn tôn giáo Việt Nam, phục vụ mục đích chống phá chính quyền Việt Nam trên không gian mạng.
Cũng từ đây, các tổ chức nhân danh quốc tế về nhân quyền đang tích cực gửi thông điệp tới các quốc gia thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc nhằm vận động không bỏ phiếu cho Việt Nam tái ứng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ

và đề án khảo sát tôn giáo việt nam đưa ra dự án khảo sát tôn giáo việt nam trên không gian mạng
Đồng thời chúng ta cũng phải lan tỏa sâu rộng cái thành tựu vĩ đại của công cuộc đổi mới ở Việt Nam.
Để nhân dân thế giới thấy được là chúng ta có một cái thành tựu lớn.
Và đảm bảo cái đời sống vật chất cũng như là tinh thần cho nhân dân Việt Nam chúng ta.
Đấy chính là cái cách thức quan trọng.
Rồi cái việc thứ hai là chúng ta phải có cái biện pháp đấu tranh trực diện.
Đối với các cái hành vi sai phạm và xâm phạm về cái quyền con người ở Việt Nam.
Cũng như là trên thế giới.
Chúng ta phải lên án với các cái hành vi xâm phạm quyền, tài sản tính mạng của con người.
Cũng như là bảo đảm trên thực tế những quyền con người được thực thi.
Và thứ ba là chúng ta phải kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Đối với các cái hành động mà vi phạm quyền con người.
Để đảm bảo sự công tâm, công bằng của pháp luật.
Và cái biện pháp cuối cùng tôi cho rằng rất rất quan trọng.
Đó là phải đoàn kết toàn dân.
Phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị.
Để chúng ta xây dựng một nước Việt Nam độc lập, tự chủ, giàu mạnh, hùng cường.
Phồn vinh và hạnh phúc.
Để chúng ta mang đến cái cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc cho nhân dân.
Và đồng thời góp phần vào cái công cuộc xây dựng và bảo vệ quyền con người trên thế giới.
Như là cái tôn chỉ của Việt Nam khi tham gia Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc ấy.
Đó là đoàn kết.
Hợp tác, tôn trọng.
Và bảo đảm là quyền của con người dành cho tất cả mọi người.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn Thiếu tá Tiến sĩ Đinh Bá Âu đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Và đã có những phân tích, những chia sẻ hết sức xác đáng.
Xin cảm ơn chị.
Thưa quý vị, giải thưởng nhân quyền nếu hiểu và làm đúng sẽ chỉ vì mục đích cao cả.
Dành cho những người có đóng góp lớn vì sự tiến bộ trong việc bảo đảm quyền con người.
Ở các quốc gia vùng lãnh thổ hay ở phạm vi khu vực và thế giới.
Do vậy, khi những tổ chức nhân danh bảo vệ quyền con người.
Lại làm điều vừa trái với đạo lý, vừa trái với pháp lý.
Thì đó là dựng lên cái gọi là giải thưởng nhân quyền.
Để trao cho những kẻ phá hoại xã hội, phá hoại cuộc sống của người dân.
Thì rất cần phải lên án, tẩy chay và nhận diện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Đến đây, chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.